Thứ 6 mà vẫn không có bên nào chiếm được ưu thế về mặt điểm số. Tuy nhiên, bước sang game thứ 7, tận dụng thành công sai lầm của Anderson, tay vợt người Argentina đã có điểm break đầu tiên và cũng là duy nhất ở set.